Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai họp về công tác chủ động ứng phó với cơn bão số 10.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 7 giờ sáng nay ngày 4 tháng 11.
Vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Hiện tại khu vực Duyên Hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên còn gần 111.000 hecta lúa mùa chưa thu hoạch.
Trong đó khoảng 46 ha đã đến kỳ thu hoạch.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo yêu cầu các tỉnh khẩn trương thu hoạch lúa mùa với phương châm xanh nhà hơn già đồng.
Tránh thiệt hại khi bão đổ bộ.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Cơn bão số 9 vừa qua đã khiến 39 người tử vong, 44 người mất tích.
Vẫn còn một số điểm sạt lở gây ách tắc giao thông tại quốc lộ 15, quốc lộ 12A, quốc lộ 9B, đường Hồ Chí Minh nhánh Tây.
Còn 310 hộ dân bị ngập tại Nghệ An, còn 26 xã vẫn đang mất điện tại Quảng Nam và Quảng Ngãi, 252 nhà hư hỏng chưa khôi phục được.
Trước tình trạng xuất hiện nhiều khu vực sạt lở núi, lũ quét, tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các huyện miền núi Sơn Tây.
Minh Long, Sơn Hà tổ chức sơ tán di rời nhân dân, cán bộ công nhân đang ở những khu vực sạt lở.
Nguy cơ sạt lở đến nơi tránh trú an toàn trước khi bão số 10 đổ bộ.
Tại khu vực dân cư Mang Rinh, xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, ngoài 15 nhà dân bị lũ quét cuốn trôi, sập nhà và hư hỏng.
Người dân đã di rời, hiện vẫn còn 20 hộ dân đang sinh sống trong vùng đe dọa nguy cơ sạt lở núi và lũ quét.
Chính quyền địa phương nỗ lực vận động di rời tất cả hộ dân hoàn thành trong ngày hôm nay.
Chúng tôi phân công các đồng chí cán bộ phụ trách thôn, khu dân cư.
Và kể cả cán bộ mà tăng cường cái công tác phòng chống lụt bão để về các cái khu dân cư để thông báo cho người dân.
Đến chiều ngày 27 tháng 10, đối với bà con ở khu dân cư Măng Rinh, thôn Măng He.
Chúng tôi là cho di dời toàn bộ số người dân.
Công an huyện Sơn Tây và chính quyền địa phương đã lập nhiều đoàn công tác về các xã vận động sơ tán hơn 800 hộ dân.
Với hơn 3.000 nhân khẩu tại 52 điểm sạt lở núi lũ quét.
Tập trung vận động di rời.
Người dân về nơi an toàn trước cơn bão số 10.
Lực lượng công an huyện đã chủ động phối hợp với lực lượng quân sự huyện.
Và các xã trên địa bàn huyện rà soát để tổ chức di dời trên 600 hộ dân với trên 2.000 nhân khẩu đến nơi tránh trú an toàn.
Chính quyền các huyện miền núi vận động và yêu cầu nhân dân nếu không có việc cấp thiết.
Thì tuyệt đối không được rời khỏi nơi tránh trú, quay về nhà nhằm bảo đảm an toàn về người.
Đối với Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi ưu tiên thực hiện tiếp tục tổ chức sơ tán di rời dân.
Những nơi có nguy cơ sạt lở cao, ngập sâu, trũng thấp.
Đặc biệt là nhân dân ở các khu vực đã và đang bị sạt lở đất đến nơi tránh trú an toàn.
Kiên quyết di rời sơ tán những hộ có nhà yếu, đơn sơ, không bảo đảm an toàn.
Đối với trường hợp không hợp tác thì thực hiện cưỡng chế nếu cần thiết.
Hiện nay bão số 10 đang di chuyển trên Biển Đông với sức gió giật cấp 10.
Dự báo bão sẽ tăng thêm một cấp trong ngày mai và tiến vào đất liền tỉnh Quảng Ngãi trong 2 ngày tới.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi vừa khắc phục hậu quả bão số 9.
Vừa tiếp tục di rời dân đối phó với bão số 10.
Ngày 3 tháng 11, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công điện số 2075.
Về việc tiếp tục tăng cường bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt.
Do ảnh hưởng của bão số 10 khu vực Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên.
Tổng cục Thủy lợi đề nghị Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Con Tum, Gia Lai, giám đốc các ban quản lý đầu tư và xây dựng thủy lợi 4, 5, 6, 7 và 8.
Các ban quản lý dự án đang quản lý các dự án sửa chữa, nâng cấp hồ chứa.
Theo dõi thông tin dự báo mưa lũ, khuyến cáo vận hành một số hồ chứa có cửa van của các đơn vị khoa học.
Thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và chỉ đạo từ cấp có thẩm quyền để thực hiện phương án.
Bảo đảm an toàn công trình thủy lợi, phòng chống ngập lụt trên địa bàn.